Học viện Quân y đã tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 Nanocovax đầu tiên cho ba tình nguyện viên.
Đây là giai đoạn 1 của chương trình thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID của Việt Nam sản xuất.
Tính tới ngày 16 tháng 12, đã có khoảng gần 300 người đăng ký tiêm thử Nanocovax sau 7 ngày tuyển tình nguyện viên.
Đơn vị thực hiện đã khám sàng lọc và chọn 60 người ở độ tuổi từ 18 đến 50 cho thử nghiệm giai đoạn 1.
Ba người đầu tiên được tiêm liều thấp nhất 25 microgram.
Người đầu tiên sau tiêm sẽ theo dõi 30 phút xem có phản ứng lâm sàng nào hay không và tiếp tục theo dõi trong 3 giờ tiếp theo.
Nếu không có bất cứ phản ứng nào, các bác sĩ sẽ tiến hành tiêm cho người thứ hai và người thứ ba.
Ba người tình nguyện tiêm đầu tiên sẽ được theo dõi trong 72 giờ tại Học viện Quân y trước khi tiêm cho những người tiếp theo.
Chúng tôi xây dựng một cái quy trình.
Quy trình cho trường hợp là có tác dụng không mong muốn nhẹ, vừa.
Và thậm chí là nặng nhất, tức là nguy kịch mà đến tính mạng nhất.
Chúng tôi đã chuẩn bị như thế. Và ngày
Hôm nay những trường hợp tiêm đầu tiên như thế này là đều được chuẩn bị theo như thế.
Bằng cách là khám lâm sàng thật kỹ.
Việc tiêm thử nghiệm giai đoạn 1 sẽ được tiến hành từ nay cho tới tháng 2 năm 2021.
Với 60 người tình nguyện và chia làm 3 nhóm theo liều 25 microgram, 50 microgram và 75 microgram.
Sau 3 ngày theo dõi, người tình nguyện về nhà và được hướng dẫn tự theo.
Dõi, ghi chép thông qua nhật ký theo dõi điện tử.
Nhật ký được các bác sĩ theo dõi đến 180 ngày kể từ mũi tiêm thứ nhất.
Để đánh giá tình hình sức khỏe của tình nguyện viên.
Hiện nay thì hệ thống nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng Việt Nam đã tuân thủ theo cái thực hành lâm sàng tốt.
Tức là theo cái quy trình về GCP ICH và những quy định về đạo đức trong nghiên cứu.
Tương đồng với các quốc gia ở trên thế giới.
Và hệ thống nghiên cứu phát triển vaccine của Việt Nam thì đã được Tổ chức Y tế Thế giới.
Tất cả các đối tượng tham gia nghiên cứu giai đoạn 1 sẽ được tiêm bắp hai mũi vaccine.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 28 ngày.
Để đảm bảo tính an toàn cho người tham gia nghiên cứu, Học viện Quân y đã thành lập 10 tổ chuyên môn.
Nghiệp vụ nhằm theo dõi đánh giá các tình nguyện viên sau 72 giờ tiêm vaccine.
Sẵn sàng ứng trực xử lý mọi tình huống trong quá trình thử nghiệm.
Thời gian nghiên cứu cho mỗi người tham gia là khoảng 56 ngày để đánh giá mục tiêu nghiên cứu.
Và kết thúc giai đoạn 1 trong tháng 2 năm 2021.
Giai đoạn 2 dự kiến diễn ra sau giai đoạn 1 với khoảng 400 đến 600 tình nguyện viên.
Và gối đầu tiếp giai đoạn 3.
Với tiến độ này, dự kiến cuối năm 2021, Việt Nam sẽ có dữ liệu lâm sàng để đánh giá vaccine Nanocovax.